Theo Công an tỉnh Phú Thọ, vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 22 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Hà Nội và công an quận Nam Từ Liêm.
Thi hành lệnh bắt, khám xét khẩn cấp nơi ở của Thạch Văn Hòa, sinh năm 1956 ở xóm La, phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm.
Đây là một trong những mắt xích quan trọng trong chuyên án TX 1116 mua bán trái phép 300 bánh heroin.
Mà lực lượng công an tỉnh Phú Thọ vừa triệt phá trong thời gian qua.
Tại đây, cơ quan điều tra phát hiện Hòa đang có hành vi tổ chức sản xuất trái phép ma túy tổng hợp dạng đá.
Thu giữ hơn 10 kg ma túy đá trị giá khoảng trên 10 tỷ đồng, 31 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều can nhựa.
Chai thủy tinh chứa dung dịch là tiền chất và các loại dụng cụ, phương tiện để sản xuất ma túy đá.
Bước đầu Thạch Văn Hòa khai nhận năm 2014, Hòa cùng vợ là Nguyễn Thị Bích Thủy, sinh năm 1990.
Thuê nhà tại xóm La, phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Với mục đích để sản xuất ma túy đá, để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Vợ chồng Hòa cho gia cố hệ thống cửa ra vào rất kiên cố, đồng thời bố trí lối thoát hiểm phía cửa sau.
Khi có khách mua ma túy đá, vợ chồng Hòa không mở cửa cho khách vào nhà mà chỉ giao dịch qua hệ thống cửa sắt.
Vụ việc tiếp tục được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.